Nhà Trắng hôm qua tuyên bố Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký phê chuẩn dự luật viện trợ gần 40 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Đây là gói viện trợ khẩn cấp về quân sự, kinh tế và nhân đạo lớn nhất từ trước đến nay của Mỹ dành cho Ukraine.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi cuối tháng 2 vừa qua.
Trước đó vào ngày 19 tháng 5, Thượng viện Mỹ đã thông qua dự luật trên.
Sau khi Hạ viện chấp thuận gói viện trợ cho Ukraine vào tuần trước. Gói hỗ trợ này của Mỹ là nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của Ukraine.
Và giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo. Ukraine ước tính mỗi tháng cần khoảng 5 tỷ đô la Mỹ chỉ để bù đắp thâm hụt ngân sách.
Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu dự báo nền kinh tế Ukraine sẽ giảm 30% trong năm nay.
Trong khi đó, Ngân hàng Thế giới tự dự báo nền kinh tế Ukraine sẽ suy thoái tới.